Một thông tin tiếp theo, thưa quý vị, vào chiều nay ngày 27 tháng 6, học sinh lớp 12 trên cả nước sẽ làm thủ tục dự thi ở các điểm thi để dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Năm nay, việc tổ chức kỳ thi cơ bản giữ ổn định như năm 2022. Bộ Giáo dục Đào tạo chỉ đạo chung các tỉnh thành chủ trì toàn bộ công tác tổ chức thi tại địa phương.
Các hội đồng thi tổ chức làm thủ tục dự thi cho thí sinh trong chiều ngày 27 tháng 6 để xác nhận thông tin chính xác cho các em.
Thí sinh sẽ chính thức làm bài thi tốt nghiệp trung học phổ thông trong 2 ngày, ngày 28 và ngày 29 tháng 6.
Và năm nay tổng số thí sinh đăng ký dự thi là một triệu.
Hà Nội là địa phương có số thí sinh dự thi lớn nhất cả nước, vì vậy EVN Hà Nội đã lập phương án đảm bảo điện an toàn và ổn định tại tất cả các điểm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, các điểm tổ chức phục vụ hội đồng thi, ban dọc phách chấm thi, điểm phục vụ in sau đề thi, phúc khảo và 189 điểm thi.
Trong thời gian từ ngày 27 đến ngày 30 tháng 6.